Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, bệnh nhân số 994 được công bố sáng ngày 20 tháng 8.
Đã được khẳng định âm tính sau nhiều lần xét nghiệm bằng các phương pháp khác nhau.
Do đó, Bộ Y tế rút trường hợp bệnh nhân 994 ra khỏi danh sách những người bị nhiễm SARS-CoV-2.
Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, bệnh nhân 994 được công bố sáng ngày 20 tháng 8.
Đã được khẳng định âm tính sau nhiều lần xét nghiệm bằng các phương pháp khác nhau.
Do đó, Bộ Y tế rút trường hợp bệnh nhân 994 khỏi danh sách những người bị nhiễm SARS-CoV-2.
Từ 6 h đến 18 h ngày 20 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 14 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 11 ca tại Đà Nẵng, 1 ca tại Quảng Nam, 2 ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Khánh Hòa và thành phố Hồ Chí Minh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.007 ca.
1.007 ca mắc đã có thêm 9 ca được công bố khỏi.
Bệnh, tổng số ca điều trị khỏi hiện là 542 ca, số ca còn đang điều trị là 440 ca, số ca tử vong là 25 ca.
Số người cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.887 người, số người cách ly tập trung tại cơ sở khác là 20.294 người.
Số người cách ly tại nhà và nơi lưu trú là 60.981 người.